Hoàn lưu của cơn bão số 3 cũng gây ra mưa lớn tại tỉnh Yên Bái, tỉnh Phú Thọ và một số tỉnh phía Bắc nước ta.
Các địa phương cũng đã có chỉ đạo yêu cầu các huyện trên địa bàn chủ động ứng phó với hoàn lưu của bão.
Đồng thời cảnh báo lũ quét, sạt lở đất tại các khu vực có nguy cơ cao trong hôm nay và những ngày tiếp theo.
Theo đó, công điện của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn các địa phương.
Tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến của thời tiết để kịp thời cảnh báo đến người dân, hướng dẫn nhân dân.
Lương thực, nhu yếu phẩm cần thiết, thực hiện phương châm 4 tại chỗ để chủ động đối phó với mưa lũ.
Phân công lực lượng cảnh giới tại các khu vực sung yếu, nghiêm cấm người và phương tiện qua lại những nơi không bảo đảm an toàn.
Triển khai các biện pháp ứng phó, đặc biệt những công trình xảy ra sự cố phải khẩn trương thực hiện các biện pháp khắc phục.
Để bảo đảm an toàn cho công trình và vùng hạ du.
Các lực lượng cứu hộ cứu nạn thường trực 24 trên 24 giờ, sẵn sàng kịp thời ứng cứu khi có tình huống xảy ra.
Cũng do ảnh hưởng của cơn bão số 3, từ sáng nay mùng 3 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã có mưa trên diện rộng.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn, lượng mưa trung bình đo được tại các điểm cao nhất là 15 mm.
Tuy nhiên, cảnh báo ngày và đêm nay tại Phú Thọ sẽ tiếp tục có mưa to đến rất to và rông, lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm một đợt.
Ban chỉ huy phòng chống lụt bão và cứu hộ cứu nạn tỉnh Phú Thọ đôn đốc các địa phương chuẩn bị lực lượng và phương tiện.
Nhằm đối phó với những diễn biến bất thường của thời tiết, đặc biệt đề phòng ngập lụt vùng trũng và lũ quét.
Sạt lở đất ở vùng núi các huyện Thanh Sơn, Tân Sơn, Yên Lập, Hạ Hòa.